Sở Y tế tp Đà Nẵng cho biết các trường hợp tiếp xúc gần với các ca nhiễm số 22, 23 và 35 đều cho kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trong tổng số 137 người tiếp xúc gần với hai bệnh nhân người Anh số 22 và 23 được lấy mẫu xét nghiệm thì có 136 mẫu âm tính.
Một ca dương tính là bệnh nhân số 35, còn 107 trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân số 35 thì xét nghiệm đều âm tính.
Theo Sở Y tế tp Đà Nẵng, hiện tại, sức khỏe của ba bệnh nhân dương tính đều đã ổn định.
Trong đó hai bệnh nhân người Anh số 22 và 23 đã cho kết quả âm tính sau khi xét nghiệm lần thứ hai.